Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ vừa có hướng dẫn tạm thời về tổ chức giao thông, kiểm soát dịch.
Đối với vận tải bằng xe ô tô trong thời gian phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Thời gian thực hiện hướng dẫn tạm thời về tổ chức giao thông kiểm soát dịch.
Đối với vận tải bằng xe ô tô trong thời gian phòng chống dịch thành phố Cần Thơ.
Sẽ diễn ra kể từ 0 giờ ngày hôm nay cho đến khi có thông báo mới.
Theo đó, đối với xe vận chuyển hàng hóa quá cảnh qua địa bàn Cần Thơ.
Nếu đáp ứng đầy đủ các loại giấy tờ chứng minh được nơi giao nhận hàng không thuộc địa bàn Cần Thơ.
Thì lực lượng kiểm soát yêu cầu lái xe ký giấy cam kết và tổ chức phân luồng giao thông nhanh chóng qua các chốt.
Đối với xe vận chuyển hàng hóa từ địa phương khác vào thành phố Cần Thơ.
Kể cả xe vận chuyển hàng hóa từ Cần Thơ đến các địa phương để giao nhận hàng hóa và trở về.
Đối với xe có giấy nhận diện, lực lượng kiểm soát sẽ quét mã, nếu đầy đủ thông tin sẽ lưu thông qua chốt kiểm soát dịch.
Trường hợp sau khi quét mã phát hiện thông tin không đầy đủ, chính xác.
Sẽ được hướng dẫn xe di chuyển vào khu vực kiểm tra phương tiện tại chốt kiểm soát để kiểm tra bổ sung.
Nếu không bổ sung đầy đủ thì không cho vào thành phố.
Công văn cũng nêu rõ, xe vận chuyển hàng hóa nội bộ lưu thông qua lại giữa các quận huyện trong thành phố Cần Thơ.
Không bắt buộc kiểm tra giấy nhận diện phương tiện có mã QR code.
Chỉ kiểm tra giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS cov 2 âm tính trong thời hạn 72 tiếng đồng hồ.